Ngày 22 tháng 4, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi kiểm tra tiến độ.
Triển khai các dự án trọng điểm trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra tiến độ thi công dự án đường giao thông.
Từ cảng hàng không Thọ Xuân đi khu kinh tế Nghi Sơn.
Dự kiến tuyến đường dài gần 66 km này sẽ được hoàn thành và thông tuyến trước ngày 19 tháng 5.
Bàn giao và đưa vào sử dụng vào cuối tháng 6 tới đây.
Còn tại dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Đây là dự án mang theo nhiều kỳ vọng, trong đó có việc tạo bước đột phá trong lộ trình phát triển.
Của ngành lọc hóa dầu nước nhà.
Trong thời gian tới, tỉnh Thanh Hóa phải có trách nhiệm giám sát chặt chẽ các yêu cầu về bảo đảm môi trường.
Trong việc thử nghiệm chạy thử cũng như suốt quá trình vận hành sau này.
Dự kiến trong tháng 5 và tháng 6, các bên liên quan sẽ tiến hành ký kết nghiệm thu cơ khí.
Đến tháng 8 năm 2017, nhà máy sẽ vận hành chạy thử và đến tháng 1 năm 2018 sẽ vận hành thương mại.